các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được điều trị chẩn đoán sớm ra sao? Xin mời quý vị theo dõi nội dung với những giải đáp của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 hôm nay.
Bác sĩ có thể chỉ ra những nguyên nhân gây ra tình trạng ho ra máu ạ?
Ho ra máu là một cái tình trạng mà người bệnh sẽ có thể là ho này, khạc này, ọe ra máu.
Máu này có nguồn gốc từ cái đường hô hấp dưới của bệnh nhân, tức là từ phế quản và phổi.
Nguyên nhân gây ho ra máu thì thông thường là thuộc các nhóm nguyên nhân về nhiễm trùng.
Về ung thư hoặc là tim mạch, chấn thương.
Cụ thể thì ví dụ trong nhóm nguyên nhân nhiễm trùng thì có thể gặp một số bệnh lý.
Như là lao phổi, giãn phế quản, các bệnh lý áp xe phổi, viêm phổi.
Còn trong nhóm bệnh lý tim mạch có thể là bệnh tăng huyết áp.
Bệnh phù phổi cấp hoặc là những cái dị dạng mạch máu trong phổi.
Còn một số chấn thương liên quan đến lồng ngực thì cũng có thể gây ra tình trạng ho ra máu.
Ngoài ra cũng có một số bệnh lý tự miễn như là lupus cũng có thể gây ra tình trạng ho ra máu.
Vậy thì tình trạng ho ra máu có nguy hiểm hay không thưa bác sĩ?
Thông thường bệnh nhân chỉ ho ra đờm lẫn dây máu.
Số lượng vài ml hoặc đến dưới 50 ml một ngày thì chúng tôi gọi là ho máu nhẹ.
Số lượng từ 50 đến 200 ml gọi là ho máu trung bình, còn trên 200 ml là ho máu nặng.
Tuy nhiên là ho máu luôn nguy hiểm dù là nhẹ hay trung bình hay nặng.
Thì chúng ta không thể biết được là bản chất trong cái lồng ngực của bệnh nhân là đang có bao nhiêu máu chảy ra.
Một bệnh nhân có thể ho ra máu ít nhưng mà vài phút sau hoặc vài tiếng sau có thể ho máu rất nhiều.
Gọi là ho máu sét đánh và có thể dẫn đến nguy cơ tử vong rất cao.
Do vậy mà tất cả các trường hợp ho ra máu thì bệnh nhân đều cần phải đến bệnh viện.
Ho ra máu nó có thể gây tử vong cho bệnh nhân vì hai lý do chính.
Thứ nhất là khi mà lượng máu mất ồ ạt có thể gây suy tuần hoàn, ngừng tim khiến cho bệnh nhân bị tử vong.
Thứ hai nữa là khi mà lượng máu nhiều ấy thì có thể những cái cục máu đông đấy nó sẽ bít tắc cái đường thở của bệnh nhân, khiến bệnh nhân bị suy hô hấp.
Do vậy mà tất cả trường hợp ho máu thì chúng tôi đều khuyến cáo là bệnh nhân cần phải đến bệnh viện để làm chẩn đoán và điều trị. Đối với những người bệnh ho ra máu thì.

đối với những người bệnh ho ra máu thì sẽ được điều trị ra sao thưa bác sĩ
Đó là sử dụng một số thuốc cầm máu. Các thuốc này có thể là thuốc uống hoặc thuốc truyền tĩnh mạch. Sử dụng những cái thuốc an thần. Mục đích của thuốc an thần đó là khiến cho bệnh nhân giảm kích thích, làm ức chế trung tâm ho, khiến bệnh nhân ho ít hơn. Đồng thời một số thuốc an thần có thể gây giãn những cái mạch máu ngoại vi, khiến cho cái tải lượng máu về cái vùng phổi của bệnh nhân nó sẽ ít hơn, khiến cho bệnh nhân ho máu giảm đi.
Và cái phần điều trị thứ ba đó là các cái điều trị về can thiệp.
Thông thường thì có thể là nội soi phế quản để đưa một cái ống qua mũi xuống phổi của bệnh nhân để chúng tôi quan sát xem cái vị trí chảy máu như thế nào.
Có thể can thiệp cầm máu hoặc là gây bít tắc, cô lập để giữ cho cái phổi bên lành nó được an toàn.
Thứ hai nữa là một số trường hợp bệnh nhân ho máu do cái dị dạng mạch máu, tức là do giãn động mạch phế quản thì các bác sĩ.
Có thể can thiệp gây bít tắc những cái chỗ giãn động mạch đấy, từ đó làm giảm nguy cơ ho máu cho bệnh nhân.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi hôm nay.
Ho ra máu là một tình trạng bệnh lý đáng lo của cơ thể, ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe.
Vì vậy cần phải có biện pháp phòng ngừa tình trạng này một cách chủ động, hợp lý.
Bằng cách tránh hút thuốc lá, điều trị huyết áp, điều trị triệt để các bệnh về hô hấp.
Nếu thấy có dấu hiệu ho ra máu.
Nên đi khám tại bệnh viện để bác sĩ chẩn đoán, đánh giá tình trạng bệnh.
Từ đó quyết định phương pháp điều trị cụ thể.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là bệnh viện uy tín lâu năm trong khám, chẩn đoán và điều trị các bệnh hô hấp.
Bệnh nhân hoàn toàn có thể yên tâm khi khám chữa bệnh tại đây.
bệnh viện đa khoa tâm anh là bệnh viện uy tín lâu năm trong khám chẩn đoán và điều trị các bệnh vô hấp